Thưa quý vị, trong tuần qua, dư luận đặc biệt chú ý đến động thái của các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân.
Triều Tiên lần đầu tiên công bố những hình ảnh về vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Mỹ đẩy nhanh kế hoạch nâng cấp kho lưu trữ vũ khí hạt nhân ở châu Âu.
Và tuyên bố gây chấn động nhất có lẽ là phải kể đến việc Nga triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật tới Belarus.
Những động thái này đã làm dấy lên lo ngại về cuộc chạy đua vũ khí hạt nhân.
Cũng như là sự hiện diện của loại vũ khí nguy hiểm này trong các tình huống xung đột mất kiểm soát.
Không có điều gì bất thường trong quyết định này, bởi Mỹ đã làm điều đó trong nhiều thập kỷ.
Họ đã đặt vũ khí hạt nhân chiến thuật ở 6 quốc gia đồng minh NATO tại châu Âu.
Chúng tôi cũng sẽ làm điều tương tự.
Tôi khẳng định rằng điều này sẽ không vi phạm nghĩa vụ quốc tế về không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Trong trường hợp cần thiết, Tổng thống Putin và tôi sẽ quyết định triển khai vũ khí hạt nhân ở đây.
Họ, những người đang cố gắng phá hủy Belarus từ bên trong và bên ngoài, phải hiểu điều này.
Chúng tôi sẽ không từ bỏ bất cứ điều gì để bảo vệ đất nước và người dân của chúng tôi.
Bước đi của Nga và Belarus đã gây phản ứng mạnh từ các nước phương Tây.
Đại diện cấp cao Liên minh châu Âu về chính sách an ninh và đối ngoại tuyên bố.
Khối này sẽ đáp trả bằng các biện pháp trừng phạt bổ sung nếu Belarus cho phép Nga triển khai vũ khí hạt nhân trên lãnh thổ của mình.
Trong khi đó, người phát ngôn NATO.
Đã gọi động thái của Nga và Belarus là quyết định hoàn toàn sai lầm.
NATO rất cảnh giác và theo dõi chặt chẽ tình hình.
Mỹ cũng có tuyên bố tương tự.
Song thừa nhận chưa thấy bất kỳ lý do nào để điều chỉnh tư thế hạt nhân chiến lược.
Cũng như dấu hiệu cho thấy Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân.
Chúng tôi đã xem xét các báo cáo về thông báo của Nga và sẽ tiếp tục theo dõi tình hình.
Chúng tôi không thấy có lý do gì để điều chỉnh lập trường hạt nhân chiến lược của mình.
Cũng như không thấy có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy.
Nga đang chuẩn bị sử dụng vũ khí hạt nhân.
Chúng tôi vẫn cam kết thực thi nguyên tắc phòng vệ tập thể của Liên minh NATO.
Trong khi đó, Ukraine hy vọng các nước thành viên thường trực Hội đồng Bảo an.
Có hành động hiệu quả để chống lại các mối đe dọa hạt nhân từ Nga.
Trước những lo ngại cuộc đối đầu Đông Tây có thể làm trầm trọng hơn nữa cuộc xung đột Ukraine.
Nhiều quốc gia cũng như các tổ chức quốc tế đã lên tiếng kêu gọi tất cả các bên liên quan.
Cuộc xung đột ở Ukraine cần thể hiện sự kiềm chế và cộng đồng quốc tế.
Cần tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán hòa bình ở Ukraine. 主张最终全面禁。
Chúng tôi kêu gọi bãi bỏ các thỏa thuận chia sẻ hạt nhân.
Chúng tôi kêu gọi tất cả các quốc gia có vũ khí hạt nhân.
Nên kiềm chế triển khai vũ khí hạt nhân bên ngoài biên giới và rút những vũ khí này về.
Tất cả các quốc gia phải tránh bất kỳ hành động nào có thể dẫn đến leo thang.
Nhầm lẫn hoặc tính toán sai lầm.
Tất cả các quốc gia tham gia hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Các quốc gia có vũ khí hạt nhân.
cũng như các quốc gia không có vũ khí hạt nhân.
Đều phải tuân thủ nghiêm ngặt các trách nhiệm và nghĩa vụ mà họ đã cam kết theo hiệp ước.
Tuy nhiên, bất chấp những phản ứng của phương Tây.
Bao gồm cả các biện pháp trừng phạt có thể có. Авиационных подразделений.
Nga sẽ không thay đổi kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân ở Belarus.
Theo dự kiến, Nga sẽ hoàn thành việc xây dựng một cơ sở lưu giữ vũ khí hạt nhân chiến thuật.
Ở Belarus trước ngày 1 tháng 7.
Và sẽ không thực sự chuyển giao quyền kiểm soát vũ khí hạt nhân cho Minsk.
Động thái của Nga được giới chuyên gia đánh giá là bước đi răn đe mạnh mẽ dành cho phương Tây.
Khi các quốc gia này liên tục viện trợ vũ khí hạng nặng cho Ukraine.
Cùng tiến trình hòa đàm cho cuộc xung đột Nga-Ukraine vẫn đang khá xa vời.